Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện yêu cầu các đơn vị trực thuộc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân năm 2020.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cơ quan quản lý chuyên ngành.
Và các đơn vị tổ chức cá nhân thành lập ban chỉ đạo thực hiện công tác phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết.
Các đơn vị phải công bố số điện thoại đường dây nóng và thường trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận xử lý thông tin.
Liên quan đến nhiệm vụ của cơ quan mình.
Bên cạnh đó cần xây dựng kế hoạch phục vụ vận tải, bảo đảm đáp ứng kịp thời khi có nhu cầu tăng cao.
Bộ Giao thông Vận tải cũng nhấn mạnh các đơn vị kinh doanh vận tải chủ động bán vé trước cho hành khách.
Bằng nhiều hình thức và ứng dụng công nghệ thông tin tạo thuận lợi cho người dân có nhu cầu mua vé.
Đồng thời có biện pháp chống việc đầu cơ buôn bán vé gây mất trật tự xã hội.
Các công tác triển khai phải được báo về Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 15 tháng 12 năm 2020.